Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 3 kg ma túy đá.
Theo hồ sơ, vào ngày 5 tháng 9, tổ công tác công an huyện Tuần Giáo chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Điện Biên.
Làm nhiệm vụ tại khu vực khối Sơn Thủy, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo.
Bắt quả tang đối với Lường Văn Quý, chú tại địa phương có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện, thu giữ gần 3 kg ma túy tổng hợp dạng đá và một số vật chứng liên quan.
Đấu tranh khai thác cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuần Giáo đã triệu tập Lò Văn Hải và Lò Văn Long.
Cùng chú tại xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên để điều tra làm rõ về hành vi của các đối tượng.
Cũng với hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Vừa bắt giữ thành công ba đối tượng, thu giữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp, 8,6 gram heroin, 4 dao găm, một bình xịt hơi cay và 30 triệu đồng.
Ngày 8 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Quỳ Châu phát hiện hai đối tượng điều khiển xe ô tô.
Mang theo ma túy lưu thông trên quốc lộ 48.
Ngay sau đó lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế bắt giữ hai đối tượng là Trương Xuân Bình, chú tại huyện Nghĩa Đàn.
Và Lô Thị Huyền, chú tại thị trấn Quế Phong về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Điều đáng chú ý, quá trình bắt giữ, đối tượng Bình đã ném số ma túy trên ra khỏi xe.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm đối tượng Quang Văn Luận, trú tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tăng vật là ma túy tổng hợp và 30 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau 5 ngày nghị án sơ thẩm, vào sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 10 năm tù giam.
Về tội tham ô tài sản đối với bị cáo Nguyễn Chế Linh, chú tại xã Vĩnh Thuận.
Huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, Linh là nhân viên công ty cổ phần thương mại và giải trí Vina Phú Quốc.
Với nhiệm vụ được giao là phụ trách giao hợp đồng của công ty cho khách hàng đăng ký thuê các gian hàng.
Chợ đêm Phú Quốc Grand World, đồng thời thu tiền của khách hàng khi đặt cọc và khi ký hợp đồng chính thức.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao, lợi dụng sự lỏng lẻo của công ty trong việc quản lý.
Từ đầu tháng 8 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021, Linh đã chiếm đoạt số tiền của công ty.
Cổ phần Thương mại và Giải trí Vina Phú Quốc số tiền trên 900 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra và truy tố, Linh đã tác động với gia đình, bồi thường thiệt hại cho phía công ty được 150 triệu đồng.
Ngoài mức án 10 năm tù giam, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo trả lại số tiền trên 750 triệu đồng cho phía bị hại.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng cũng vừa tạm giữ một đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 10 tháng 9, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm soát nồng độ cồn tại đường 351, xã Nam Sơn, An Dương, Hải Phòng.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện An Dương ra hiệu lệnh hướng dẫn ô tô mang biển kiểm soát 15A 57763 vào khu vực kiểm tra.
Tuy nhiên, lái xe là Hoàng Văn Linh, chú tại thị trấn An Dương không chấp hành, đã tăng tốc bỏ chạy và va chạm với một xe mô tô.
Trong tổ công tác làm một cán bộ chiến sĩ bị thương và hư hỏng một xe mô tô chuyên dụng.
Tại thôn Hoàng Lâu, xã Hồng Phong, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, tổ công tác đã phối hợp công an xã Hồng Phong khống chế và đưa đối tượng Hoàng Văn Linh về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra, nồng độ cồn của Hoàng Văn Linh là 0,688 mg trên một lít khí thở, là mức vi phạm cao nhất đối với lái xe điều khiển ô tô.
Thưa quý vị, những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế liên tục ra quân tấn công quyết liệt, không khoan nhượng với các loại tội phạm đường phố.
Nhất là kiên quyết điều tra, bắt giữ các đối tượng côn đồ có hành vi cố ý gây thương tích, sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn.
Và điều này đã góp phần rất quan trọng bảo vệ bình yên cho nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là nhóm 18 đối tượng côn đồ có hành vi cố ý gây thương tích, vừa bị lực lượng công an thành phố Huế nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Trước đó tại đường Nguyễn Huệ, do mâu thuẫn từ trước với một nhóm đối tượng khác, Chế Văn Khánh Hoàng đã rủ thêm nhiều đối tượng khác cùng trú tại địa bàn thành phố Huế.
Chuẩn bị hung khí gồm dao tự chế, cây ba chĩa, vỏ chai bia, kiếm, ống tuyếp sắt đi đánh chém nhau.
Hậu quả làm hai người trong nhóm thanh niên bị thương.
Bọn em chạy tới cầu Thủy Vân tập trung, xong mà chạy ngã tỉnh lộ 10 đến ngã cầu Cụ tới ngã Bixi á.
Là gặp nhóm Tuấn, rồi xong mà có rượt Tuấn và Bảo chạy vô hẻm Kiệt Ba Triệu, bờ Tom đứng xuống.
Bạn Tom đứng, bạn Quốc đứng xuống chém lấy chân bạn Tuấn, em đứng xuống.
Xong mà cuộc chém xong mà mấy tụi em lên xe đi về.
Giờ em biết là hành vi của em là đã sai trái và sẽ không tái phạm.
Nhóm đối tượng này đang có hành vi chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn thì bị công an thành phố Huế kịp thời ngăn chặn.
Do mâu thuẫn trước đó, Nguyễn Trần Gia Huy và một số đối tượng khác có.
Độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi, chuẩn bị dao, kiếm, vỏ chai bia, tìm nhóm của Dương Hưng giải quyết mâu thuẫn.
Để giải quyết mâu thuẫn. Khi đi đến đoạn đường Phan Bội Châu thì bị lực lượng công an phát hiện, ngăn chặn và truy bắt.
Qua điều tra các cái vụ án cố ý gây thương tích và giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí do số thanh thiếu niên hư gây ra diễn ra trên địa bàn trong thời gian vừa qua.
Chúng tôi nhận thấy nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Là do số đối tượng này tuổi còn trẻ, bồng bột, đua đòi, đồng thời dưới sự tác động tiêu cực của các cái mạng xã hội.
Các em này tiếp cận những thông tin xấu dẫn đến là thường xuyên tụ tập thành nhóm thông qua mạng xã hội để tiến hành các hoạt động vi phạm pháp luật.
Thời gian qua, Công an Thừa Thiên Huế, công an các đơn vị địa phương đã tập trung nắm tình hình, rà soát, lập danh sách quản lý chặt chẽ các đối tượng có nguy cơ cao.
Gây ra các vụ án giết người, gây thương tích tại địa bàn cơ sở. Trọng tâm.
Là quản lý cư trú, quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Không để tội phạm có điều kiện lợi dụng để gây án.
Chúng tôi là phối hợp với lại phòng hình sự là hàng đêm thì có tổ chức lực lượng tuần tra chốt gác ở các địa bàn công cộng.
Khi có cái dấu hiệu mà thanh thiếu niên tụ tập thì chúng tôi sẽ tổ chức kiểm tra và bắt giữ xử lý nếu như mà vi phạm.
Song song với công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Công an các đơn vị cũng đẩy mạnh công tác phòng ngừa xã hội.
Đặc biệt tập trung tuyên truyền các cấp, các ngành, đoàn thể xã hội và các tầng lớp nhân dân.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh, tố giác tội phạm.
Đề cao cảnh giác, tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải.
Tích cực tham gia cảm hóa giáo dục, giúp đỡ người lầm lỗi quản lý con em mình, người thân của mình.
Có các biện pháp để phát hiện, giải quyết các mâu thuẫn, vướng mắc nảy sinh trong đời sống xã hội.
Góp phần phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời các mâu thuẫn phát sinh tội phạm nói chung.
Tội phạm giết người, cố ý gây thương tích nói riêng.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy cửa hàng kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Đã khiến cho nhiều người dân chứng kiến một phen kinh hoàng vì cột khói nghi ngút bốc cao ngay giữa phố.
Rất may là vụ cháy không có thiệt hại về người.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút buổi chiều, người dân phát hiện khói.
Đen bốc lên nghi ngút tại cửa hàng kinh doanh đồ chơi trẻ em trên đường Lý Thái Tổ thuộc phường Thạc Gián, quận Thanh Khê.
Thời điểm này thì ngọn lửa bùng phát dữ dội, bao trùm tầng 2, sau đó nhanh chóng lan xuống tầng 1.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 4 xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 40 phút nỗ lực, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Thưa quý vị, theo Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thời gian qua trên địa bàn đã xảy ra một số.
Vụ cháy gây thiệt hại về tài sản và làm trẻ em tử vong khi ở nhà một mình. Quá trình điều tra.
Nguyên nhân các vụ cháy đa phần là do người thân khóa trái cửa để xảy ra hậu quả đáng tiếc. Công an.
Thành phố Hồ Chí Minh khuyến cáo một số giải pháp an toàn phòng cháy chữa cháy khi để trẻ em ở nhà một mình ngay sau đây.
Hướng dẫn trẻ nhỏ biết về nguy hiểm và nghiêm cấm trẻ tiếp cận tự ý sử dụng các thiết bị sinh ra.
Nguồn lửa, nguồn nhiệt, phòng cháy nổ, nhắc nhở trẻ nhỏ tắt các thiết bị điện không cần thiết.
Vào buổi tối. Đặt chìa khóa cửa chính tại một nơi quy định hoặc trong tầm tay của các em nhỏ khi đi.
Ngủ để các em nhỏ có thể tìm được chìa khóa nhanh chóng và mở cửa trong trường hợp có hỏa hoạn. Không.
Để nhiều đồ dùng, hàng hóa dễ cháy ở nơi đun nấu, không dự trữ xăng dầu, khí đốt và các chất lỏng.
Dễ cháy ở trong nhà. Ô tô, xe máy và các phương tiện dụng cụ có chứa xăng dầu, chất lỏng dễ cháy.
Để trong nhà, phải cách xa bếp đun nấu, thiết bị điện, nguồn sinh nhiệt, không giao cho trẻ nhỏ.
Thực hiện việc đốt vàng mã, không giao cho trẻ nhỏ sử dụng bàn là, bếp điện, lò sấy, các loại thiết bị.
Sinh nhiệt khác, việc lơ là của trẻ có thể dẫn đến nguy cơ gây cháy lớn. Bố mẹ hoặc người lớn trước.
Khi đi làm, phải chủ động kiểm tra và tắt bình đun nước nóng lạnh, bếp điện đun nấu và các thiết bị.
Tiêu thụ điện khi không sử dụng. Chủ động tạo điều kiện cho trẻ nhỏ tham gia các lớp tập huấn.
Rèn luyện kỹ năng sống, các lớp tập huấn, khóa đào tạo, hướng dẫn kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ do các đơn vị cơ quan chức năng tổ chức.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Anh, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Ninh, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Sĩ Lĩnh sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 22, tức tổ 35 cũ.
Phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26 ngõ 1142 Đê La Thành.
Phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.